Thưa quý vị, do hội tụ gió tiếp tục duy trì nên tại Bắc Bộ sẽ còn có mưa rào và dông rải rác.
Nhưng vùng mưa sẽ tập trung nhiều hơn là tại các tỉnh miền núi.
Do quá trình hội tụ xảy ra nhiều hơn ở khu vực này.
Cục bộ có những điểm sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Khu vực đồng bằng thì xảy ra ít hơn.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung về đêm và sáng sớm.
Trong ngày thì trời vẫn có nắng.
Với nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Lui xuống Trung Bộ tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì do áp thấp nhiệt đới suy yếu và tan dần.
Do vậy mưa tại đây sẽ giảm dần, chỉ còn xuất hiện vài nơi vào đêm và sáng.
Trong ngày thì nắng xuất hiện nhiều hơn.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần trở lại.
Cao nhất ngày mai ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Về chiều tối cũng có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng.
Riêng phần phía bắc của khu vực này.
Thì có nắng nóng với mức nhiệt độ trưa chiều ngày mai.
đạt ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Có nơi cao hơn.
Ở phía Nam.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu là vào chiều tối và tối.
Nên ban ngày thì trời vẫn còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất vào khoảng 28 ba mươi một độ tại Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là 27 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi đến nhiều mây.
Đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày có nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.